Thời gian vừa qua, việc quốc gia này duy trì Zero Covid đã khiến nhiều hoạt động thương mại bị gián đoạn.
Mới đây, Quốc vụ viện Trung Quốc vừa công bố thông tư về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó nêu rõ những điểm mấu chốt cho việc phòng dịch nhưng không được phép chặn đường, đóng cảng sân bay.
Thông tư của Quốc vụ viện Trung Quốc nêu rõ, chính quyền địa phương phải bỏ quy định rào chắn đường.
Và buộc các lái xe tải khỏe mạnh phải cách ly phòng dịch để đảm bảo giảm thiểu tối đa nguy cơ gián đoạn nguồn cung cấp thực phẩm.
Và các nguyên vật liệu quan trọng tới những khu vực bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Quốc vụ viện Trung Quốc nhấn mạnh cần phải duy trì chuỗi logistics không bị gián đoạn để củng cố nền kinh tế quốc gia.
Trước đó, rất nhiều doanh nghiệp nước ngoài đã vận động chính quyền trung ương Trung Quốc cấp thêm thẻ đi lại đặc biệt.
Cho các lái xe tải khi Thượng Hải, nơi đang chịu làn sóng dịch nặng nhất từ đầu dịch tới nay.
Và đang áp dụng phong tỏa toàn thành phố, phải giảm công suất hoạt động tại các cảng biển, cảng hàng không quan trọng.
Hiện các bến cảng quan trọng tại Thượng Hải như cảng nước sâu Yangshan, cảng Waigaoqiao.
Vẫn đang hoạt động theo mô hình vòng tròn khép kín.
Nhân viên sống và làm việc ngay tại cảng, hạn chế tiếp xúc với bên ngoài.
Nhưng vì thiếu nhân lực và lái xe tải nên các cảng này chỉ hoạt động khoảng 1/2 công suất.
Chủ tịch Phòng Thương mại châu Âu EuCham Thượng Hải cho biết.
Các quy định hạn chế sẽ khiến lái xe tải khó tiếp cận với khu vực lân cận Thượng Hải.
Để lấy hàng và tạo ra hố đen trong chuỗi logistics.
Vốn có vai trò quan trọng với các doanh nghiệp sản xuất đa quốc gia đang hoạt động tại Trung Quốc.
Nếu xe tải không có thẻ thông hành đặc biệt do cơ quan giao thông quốc gia cấp.
Sẽ không thể di chuyển từ Thượng Hải tới các tỉnh thành lân cận.
Thông tư trên của Quốc vụ viện không đặc biệt giải quyết vấn đề này.
Hay cho biết có tăng thêm số lượng lái xe tải được cấp thẻ thông hành làm việc.
Trong thời đại dịch hay không, mà chỉ yêu cầu cần đảm bảo dịch vụ xe tải liên tỉnh thông suốt.
Một điển hình cho tình trạng gián đoạn là nhà máy Gigafactory 3 của Tesla tại Thượng Hải.
đã tạm ngừng sản xuất từ cuối tháng 3 vì không thể đảm bảo nguồn cung linh kiện ô tô.
và đồ bảo hộ phòng COVID-19 để duy trì dây chuyền lắp ráp vận hành theo mô hình vòng tròn khép kín.
Tesla đang tích cực tìm kiếm lái xe tải có giấy thông hành đặc biệt để vận chuyển bộ phận ô tô.
Và những chiếc xe Model 3, Model Y đã hoàn thiện, theo một nguồn thạo tin.
Hiện tại Thượng Hải chưa công bố khung thời gian để nới lỏng phong tỏa.
Vì thành phố vẫn cam kết duy trì chiến lược Zero Covid.